Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên tuyến quốc lộ 20 đoạn qua địa bàn xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khiến 9 người thương vong vào rạng sáng ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai phối hợp với phân viện khoa học hình sự Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 40 phút, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 50F 00483 do Hoàng Văn Tính sinh năm 1900.
Chú tỉnh Thừa Thiên Huế, điều khiển chở theo 34 hành khách, lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Dầu Giây đi tỉnh Lâm Đồng.
Đến km 48 xã Phú Vinh, huyện Định Quán đã tông vào đuôi xe tải mang biển kiểm soát 60C 34513 đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau đó xe ô tô khách 50F 00483 lấn sang trái đâm trực diện vào ô tô loại 16 chỗ ngồi biển kiểm soát 86B 01575 do tài xế Nguyễn Văn Cảnh.
Sinh năm 1990, chú tỉnh Bình Thuận.
Điều khiển đang chở theo 9 hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến 4 người tử vong tại chỗ, 5 người bị thương, 2 xe ô tô hư hỏng nặng.
Em nghe ở ngoài đường thì có rất là nhiều tiếng của người, thì em tưởng là có chuyện gì em mở cửa ra xem.
Thì em thấy cái đích của chiếc xe tải thì đã nằm ở đây, còn chiếc xe khách Thành Bưởi với lại chiếc xe 16 chỗ thì nằm ở bên kia.
Lúc đó là em đi từ 0 giờ để đi từ Sài Gòn.
Đi lên tới thấu 116 là cỡ khoảng 2 giờ rưỡi.
Lúc đó là người thấy người hơi mệt mệt, thấy hơi mơ mơ tí.
Là con vừa nhìn ngược lên lại là thấy cái chiếc xe tải đậu chạy phía trước nó quá sát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu, đồng thời liên hệ với thân nhân gia đình các nạn nhân tử vong.
Để thăm hỏi động viên và khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Lúc ban đầu thì khi xảy ra vụ việc.
Thì chúng tôi là trước mắt là cấp cứu người bị nạn.
Hiện tại thì chúng tôi đã cho điều tra và phối hợp với PC01.
Khắc phục hậu quả. Thì tài xế thì cũng đã lên trình diện.
Chúng tôi trong thống nhất quan điểm của chỉ đạo của đồng chí giám đốc là cương quyết.
Làm cho đúng khách quan để có chất răn đe.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đang bố trí lực lượng điều tra viên.
Để làm các bước thủ tục tiếp theo đối với tài xế để xử lý nghiêm minh.
Để kịp thời chia sẻ động viên với thân nhân các nạn nhân tử vong.
Sáng cùng ngày, Ban An toàn giao thông tỉnh Đồng Nai đã tới Bệnh viện Đa khoa huyện Định Quán.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong 5 triệu đồng, mỗi người bị thương 3 triệu đồng.
Dịp này, Ban An toàn giao thông huyện Định Quán cũng hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong 5 triệu đồng.
Người bị thương 3 triệu đồng.
Ngoài ra, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai và phòng cảnh sát giao thông.
Hỗ trợ tất cả các gia đình nạn nhân tử vong và bị thương 2 triệu đồng một người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự tài xế Hoàng Văn Tính để tiếp tục điều tra.
Về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.